Tăng từ 1 đến 2 độ so với ngày hôm nay và trong khoảng là 29 cho tới 31 độ. Tạnh giáo cũng là thời tiết được dự báo cho thủ đô Hà Nội cũng như là toàn bộ miền Bắc trong đêm nay.
Trời vẫn mát mẻ vào đêm và sáng sớm với mức nhiệt giao động trong khoảng là 22 cho tới 23 độ.
Sang ngày mai, cả khu vực nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng ba mươi một ba mươi ba độ.
Độ ẩm trong không khí tiếp tục thấp dưới 60% nên trời vẫn khá là hanh khô.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 25 ba mươi năm độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 27 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.